Khoan hãy bàn về chuyện đúng hay sai, hay hay dở, nặng hay nhẹ.
Chúng ta phải thừa nhận rằng trong những bộn bề mà chúng tôi tạm gọi là cuộc chiến lớp 1 năm nay.
Người chịu ảnh hưởng nhiều nhất vẫn là những em học sinh. Bé lê có sữa. Ơ, quà của má là gì nhỉ? Họ nghĩ rùa sẽ tua. Khi.
Lớp 1 được xem là một bước ngoặt lớn trong cuộc đời của một đứa trẻ, là sự khởi đầu cho cả quá trình học tập lâu dài sau này.
Nhưng ở bước khởi đầu đó, trẻ cần học bao nhiêu là đủ?
Khi chúng ta quá tập trung vào chữ nghĩa thì chúng ta sẽ quên đi cái điều quan trọng của lớp 1 mà các bố mẹ hoàn toàn quên.
Đó chính là cái trách nhiệm đi học, cái việc hình dung về vấn đề đi học, cái sự tự giác học hành.
Cái sự gọi là giữ trật tự trong lớp, tuân thủ những cái kỷ luật của lớp, sống hòa đồng với bạn bè.
Đấy là điều con cần phải học trong lớp 1, bởi vì cái đó hoàn toàn khác với lớp mầm non.
Nếu như các con không học được những thứ đó thì khi lên lớp 2, lớp 3, lớp 4 các con sẽ gặp rất là nhiều khó khăn.
Trẻ lớp 1 chỉ hơn mẫu giáo lớn một chút, có nghĩa vừa phải dạy.
Có là quá cao, trong khi trẻ còn đang y tờ chưa thông thạo.
Kiến thức nặng, tốc độ học nhanh, trẻ học ở trên lớp vẫn chưa đủ, về nhà lại học.
Khi mà chúng ta gây áp lực quá lớn cho học sinh thì thường việc đầu tiên là các con sẽ rất ghét học.
Và các con sẽ cảm thấy rất là ức chế.
Với bất kể một con người, khi chúng ta gặp áp lực lớn thì chúng ta cũng sẽ có những cái phản ứng về tâm lý.
Nghiên cứu về giáo dục tiểu học, Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Thu Hương cũng cho rằng việc phỏng theo những câu chuyện ngụ ngôn nước ngoài rồi đưa vào sách giáo khoa làm nội dung tập đọc cho trẻ lớp 1 là không phù hợp.
Trong chuyện ngụ ngôn, ý tứ sâu sắc, mỗi từ mỗi câu đều ẩn chứa ngữ nghĩa sâu xa.
Chỉ cần thay đổi một vài câu từ có thể thay đổi tính chân thực và thông điệp của câu chuyện.
Lev Tolstoy thì không phải là một nhà văn dành cho trẻ em.
Mà ông đang viết cho người lớn.
Và đây là những câu chuyện ý nghĩa với người lớn.
Do vậy để mà hiểu được thì bản thân người lớn cũng phải đọc khá dài.
Điều này nó không phù hợp với học sinh tiểu học.
Còn với học sinh lớp 1 thì bản thân các con coi cuốn sách giáo khoa giống như một cuốn mẫu hình.
Và các con sẽ theo 100%, gần như các bạn làm gì ở trong cuốn sách này sẽ là cái mẫu chuẩn nhất.
Và với tâm lý như vậy của học sinh lớp 1 thì trong cuốn sách giáo khoa lớp 1, mọi câu chuyện phải chuẩn.
Chỉ nhẹ nhàng và mang tính giáo dục cao nhất.
Giữa những tranh cãi chưa đến hồi kết về sách giáo khoa mới.
Nhiều phụ huynh như chị Thu tìm lại về những trang sách giáo khoa cũ thuần Việt mà họ từng học.
Những con chữ chân phương, mộc mạc mà dễ hiểu.
Những hình ảnh minh họa dung dị, bố cục mạch lạc mà rõ ràng.
Những bài tập đọc ngắn gọn.
Từ ngữ trong sáng.
Có lẽ vì thế mà bao nhiêu năm đi qua, những bài học vỡ lòng ngày xưa ấy vẫn là ký ức khó quên với nhiều người.
Đến bây giờ mình vẫn còn nhớ hình ảnh của một cái bài tiếng Việt lớp 1.
Tức là có một cái câu là thôn xóm đã lên đèn, cơm chín thơm làn gió.
Tức là xong là có hình ảnh một em bé ngồi học bài, có cái ánh đèn.
Tức là những cái hình ảnh nó rất là thân thuộc và gần gũi.
Đã học lớp 1 rất rất lâu rồi.
Thế nhưng mà trong những gì tiềm thức còn nhớ của mình thì mình nghĩ.
Mình vẫn nhớ là ngày xưa cái quyển sách lớp 1 cảm giác là nó hình ảnh minh họa rồi các thứ nó rất là gần gũi.
Và bao nhiêu thế hệ học xong thì sách của chị dành được cho em.
Rồi không khéo là còn nhà có bao nhiêu đứa em thì không khéo mua một bộ sách từ thời chị cả xong đến em là vẫn cứ dùng được.
Thưa quý vị, ám ảnh chương trình học nặng hay những băn khoăn về sách giáo khoa mới không chỉ là nỗi lo với học sinh.
Phụ huynh mà còn là áp lực với rất nhiều giáo viên dạy lớp 1 năm nay.
Mới đây, trước những ý kiến về sạn trong bộ sách giáo khoa lớp 1.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức yêu cầu nhà xuất bản của bộ sách Cánh Diều xây dựng phương án để chỉnh sửa.
Hiệu đính gửi hội đồng thẩm định để xem xét phê duyệt nội dung chỉnh sửa trước ngày 15 tháng 11.
Giữa những căng thẳng, mệt mỏi, trong lúc chờ đợi những điều chỉnh phù hợp.
Nhiều giáo viên, phụ huynh và học sinh cũng đã tìm nhiều giải pháp.
Chủ động ứng phó, thay đổi kịp thời để tiếp tục năm học một cách thuận lợi nhất có thể.
Tại một số trường, để giúp các em có thể hoàn thành được bài học theo yêu cầu của chương trình sách giáo khoa mới.
Với cả bốn kỹ năng nghe, nói, đọc, viết, nhiều giáo viên đã phải tăng số tiết của các bài học.
Để bảo đảm một giờ học có thể cho tất cả học sinh đọc hết bài.
Thay vì để từng học sinh đọc bài.
Nhiều lớp học được tổ chức thành từng tổ đứng lên cùng đọc, cùng học với nhau.
Với một cái lượng kiến thức ở môn tiếng Việt như thế.
Và để mà không thể đảm bảo được đủ cái thời lượng dạy học.
Ví dụ như hai tiết học vần thì chúng tôi có thể phải kéo dài ra đến tận 3 tiết.
Để phù hợp với các con, điều chỉnh phù hợp với các con.
Nếu các con chưa đọc trơn được, chúng tôi cho các con vẫn đánh vần.
Vẫn đánh vần, sau đó mới đến bước đọc trơn.
Đấy, chứ không bắt con là nhìn vào đó để con đọc trơn được ngay ở cái thời điểm như thế này.
Nhiều chuyên gia giáo dục cũng chỉ ra rằng.
Để việc dạy và học lớp 1 theo chương trình mới được hiệu quả.
Vai trò chủ động của giáo viên trong việc khai thác, phát triển sách giáo khoa.
Cũng như tổ chức nội dung học là hết sức quan trọng.
Trong các nhà trường và các giáo viên sẽ phải hiểu được là.
Chúng ta phải đi theo cái tiến độ của học sinh.
Chúng ta chỉ tạo ra một những cái bài là nằm trong cái vùng phát triển gần.
Nó vươn lên là nó sẽ đạt được.
Thay vì cái chuyện là chúng ta chạy theo một cách máy móc.
Một cái tốc độ mà tất cả mọi đứa trẻ đều phải theo.
Nhưng nếu mà họ có cái năng lực độc lập và sáng tạo trong dạy học.
Thì họ sẽ biến những cái bài sách giáo khoa nó có thể còn chưa bộc lộ hết được những cái thú vị của nó.
Thì phải qua cái người giáo viên nó trở thành những cái thứ rất là sinh động.
Rất là thú vị đối với các con. Thế mới cần đến giáo viên.

Thủa còn thơ, ngày hai buổi đến trường, yêu quê hương qua từng trang sách nhỏ.
Thưa quý vị, ở thời nào cũng vậy, những trang sách không đơn giản chỉ là để dạy chữ, dạy số.
Mà quan trọng hơn là nơi vun đắp, nuôi dưỡng tâm hồn cho.
việc học cũng không cơ học
Việc học cũng không cơ học.
Chỉ để dạy trẻ biết đọc, biết viết, biết cộng trừ nhân chia, mà hơn hết đó là dạy trẻ những bài học làm người.
Và để kết thúc chương trình ngày hôm nay, chúng tôi chỉ xin nhấn mạnh giáo dục thế nào, đổi mới ra sao.
Cũng xin đừng để cánh cửa lớp 1 trở thành nỗi sợ hãi đầu đời của trẻ nhỏ.
Hãy biến lớp 1 trở thành đôi cánh giúp trẻ tự tin, bay cao bay xa trong suốt những năm học sau này.